Thạc sĩ Nguyễn Quốc Dũng, trưởng ban kinh doanh của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN. Dạ, xin kính chào các quý thính giả. Luật sư Lê Ngọc Sơn đến từ đoàn luật sư Hà Nội. Vâng, xin cảm ơn hai vị chuyên gia đã đến với chương trình. Câu hỏi đầu tiên với tư cách là người tiêu dùng, thưa luật sư Lê Ngọc Sơn, nhà ông tiền điện trong tháng vừa rồi như thế nào? Nếu mà trong tiền điện trong tháng 5 và tháng 6 của nhà tôi thì tăng khoảng hơn 100% so với tháng 4. Wow. Tăng gấp đôi. Theo ông thì là tăng là vì sao ạ? Tăng hơn gấp đôi. Tôi cho rằng có hai
Sĩ Nguyễn Quốc Dũng, trưởng ban kinh doanh của Tập đoàn Điện lực Việt Nam, ông có thể cho biết một cách bức tranh gọi là toàn cảnh, khái quát nhất về cái gọi là đô thị tiêu dùng điện của Việt Nam trong cái
Phải tổ chức thanh tra kiểm tra. Vậy thì thưa ông có thể cho biết sơ bộ cái kết quả thanh tra kiểm tra.

lại một số các khách hàng

Và khách quan. Chúng tôi cũng đến trực tiếp đối với lại một số các khách hàng mà có cái phản ánh lên trung tâm chăm sóc khách hàng và đã được giải quyết.
Và sau đấy thì cũng.
Trao đổi một cách cụ thể với.
Các khách hàng và qua tất cả.
Những cái số liệu kiểm tra thì nó.
Bật lên nó có mấy cái việc. Thứ nhất là.
chúng ta cũng phải khẳng định rằng là một trăm linh
Tất cả những cái yêu cầu của khách hàng.
Mà đã được phản ánh lên trung tâm chăm sóc.
Khách hàng là đã được giải quyết.
Triệt để là 100%. Thì trong.
Cái việc mà kiểm tra thì đoàn cũng kiểm tra.
Ngẫu nhiên tại rất là nhiều những cái công ty.
Điện lực thì mỗi nó gồm.
Rất là nhiều loại hình từ công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên cho đến.
Tất cả những cái đơn vị khác.
Đơn vị điện lực khác thì đều được kiểm tra.
Nó đủ đầy đủ tất cả các loại mô hình.
Và ở đây thì chúng ta cũng thấy rằng là tất cả.
Các đơn vị thì đều đã thực hiện.
Theo cái quy trình thống nhất mà được.
Ban hành bởi Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đấy là cái quy trình kinh doanh.
Thì kết quả như thế nào thưa ông? Phải nói rằng là.
Thứ nhất là các đơn vị là thực hiện.
Rất là nghiêm túc, tuy nhiên.
Cái khối lượng công việc ấy thì nó rất là lớn.
Và chúng tôi cũng đâu đó cũng chỉ kiểm soát.
Được vào khoảng độ 90.
Trên 90% cái số lượng hóa đơn.
Mà có cái chỉ số là.
Tăng trên 30% thì được kiểm soát.
Thế còn một số phần còn lại.
Vì cái khối lượng công việc nó quá lớn.
Và cái vấn đề là trong vòng 24.
Sau khi mà chúng tôi ghi chỉ số xong.
Thì phải được chuyển cái thông tin đấy.
Đến cho khách hàng và được phát hành hóa đơn.
Thì cái thời gian phải nói nó ra rất ngắn, rất là ngắn.
Kiểm tra thì thứ nhất là cũng ghi nhận.
Lại những ý kiến của khách hàng.
Là qua cái phản ánh của khách hàng.
Thì các đơn vị điện lực thì cũng đã.
Giải thích một cách rất là cụ thể.
Cho khách hàng cũng như là kèm theo đấy là.
Tất cả những cái tư vấn để sử dụng điện.
Làm sao mà nó có hiệu quả.
Đấy là vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai là.
Sau khi mà đơn vị điện lực.
Đã trao đổi với khách hàng thì.
Các khách hàng đều cảm thấy rất là.
Rất là thỏa mãn với.
Cái cách thức phục vụ cũng như là.
Cái việc mà lý giải của ngành điện. Cái mức độ thỏa mãn.
Theo khoảng bao nhiêu phần trăm khách hàng ạ?
Hay tất cả? Vấn đề là.
Khi mà chúng ta kiểm tra thì chúng ta chỉ.
Chọn mẫu và nếu mà dựa trên.
Cái mẫu đấy thì chúng tôi có thể nói là 100%.
một trăm linh tuy nhiên nếu như mà chúng ta
Cái kích thước mẫu, cái quy mô mẫu này thì nó.
Cũng chưa đủ lớn bởi vì nó chỉ là kiểm tra.
Một cái xác suất chứ nó chưa phải là một cuộc khảo sát.
Thế cho nên là.
Ở cái góc độ mà cấp đoàn kiểm tra.
Thì chúng ta thấy là.
Khách hàng thì cũng rất là bằng lòng.
Rất là cảm ơn ông. Thế thưa ông, nhưng mà.
Cũng có những cái dư luận.
Ví dụ cho rằng là.
Có vấn đề về liên quan đến đo đếm.
Như ông vừa nói đó, hay là có vấn đề liên quan.
Là vấn đề về do cái cơ cấu lũy tiến.
Đâm ra là tiền điện nó tăng.
Hoặc là do cái vấn đề tính dồn tháng này.
Vào tháng cao điểm thì nó cũng sẽ tăng lên.
Theo ông, ba lý do đó liệu có hay không trong đợt kiểm tra vừa rồi ạ?
Trong đợt kiểm tra vừa rồi.
Các đơn vị theo cái chức năng của mình.
Thì đã kiểm tra một cách rất là đầy đủ.
Và toàn diện. Thứ nhất là.
Có hay không có cái việc mà ghi từ tháng này.
Sang tháng kia thì chúng tôi cũng phải.
Khẳng định rằng là cái việc này là không có.
Thế còn cái vấn đề mà cái.
Ghi của người công dân công nhân thì sao ạ thưa ông?
Chỉ số của những cái công tơ cơ của người công nhân ấy.
Thì phải nói rằng là.
Nó chỉ được thực hiện đối với lại công tơ cơ thôi.
Công tơ điện tử là thu thập từ xa hết rồi.
Thậm chí nó đúng đến.
để thu tập nhưng mà quả hình tra
Nhưng mà qua thanh tra có bao giờ phát hiện ra trường hợp mà người công nhân ghi sai?
So với thực tế không ạ?
Cái này thì thực tế của chúng ta Bao nhiêu phần trăm?
Cái thực tế của chúng ta thì vẫn có.
Công nhân ghi sai, cái ghi sai này nó do.
Là người ta có thể đọc.
Sai, có thể người ta bấm sai.
Và thưa ông giải thích như thế nào về trường hợp?
Ở Quảng Ninh, ở Quảng Ngãi có những trường hợp mà.
Thay vì là tiền điện.
Khoảng độ 300.000 ạ.
Hay 3 triệu thành ra 8-90 triệu.
Thì theo ông thì đấy là lý do vì sao ạ?
Cái này thực ra nó có hai cái việc.
Một việc thứ nhất là cái người mà ghi chỉ số ấy.
Là người ta bị ghi sai.
Việc thu thập số liệu là bị sai là một.
Vấn đề thứ hai ấy là bản thân cái bộ phận.
Phúc tra là làm.
Là nó chưa phát hiện ra.
Và thực ra đây là.

Một cái lỗi kép ở trong cả mấy quy trình.
Nếu người công nhân mà ghi đúng thì không cần đến bộ phận phúc tra.
Nhưng người công nhân ghi sai.
Trong bộ phận phúc tra cũng không phát hiện ra.
Thế cho nên là nó mới có những cái tình huống đáng tiếc.
Xảy ra. Nhưng mà trong cái quy trình kiểm tra nội bộ.
Liệu có bình thường không khi mà con số tiền điện?
Lên tới 90 triệu mà ông phó phòng.
Kinh doanh của Quảng Ninh vẫn ký duyệt.
Theo ông thì liệu có cái sơ suất gì trong quy trình?
Hay là do lỗi của cán bộ? Cái sơ suất.
Nhất của chúng ta là.
Là chúng ta mới chỉ kiểm soát được.
Vào khoảng độ 90, hơn 90%.
Mà khách hàng sử dụng tăng lên.
Như vậy là rõ ràng đây là do cái chúng ta chưa làm hết.
Toàn bộ những cái khách hàng và cái ông.
Mà bị kia là bị lọt lưới. Vâng.
Và vừa rồi thì tập đoàn thì cũng đã điều chỉnh lại quy trình.
Và để có thể tăng cái mức độ.
Kiểm soát qua nhiều cấp hơn.
Và cái trường hợp này về sau này sẽ.
Được phát hiện một cách rất là dễ dàng. Rất cảm ơn ông.
Vâng, thưa luật sư Lê Ngọc Sơn.
Với tư cách là người tiêu dùng cũng như là luật sư.
Ông có cái bình luận hay là có.
Những ý kiến gì xung quanh những cái giải trình?
Của EVN mà thông qua thạc sĩ.
Nguyễn Quốc Dũng, trưởng ban.
Kinh doanh điện đã trình bày vừa rồi ạ.
Vâng, tôi Ông có thỏa mãn những cái điều mà giải thích của
Tôi đã nghe rất là chăm chú.
Những giải thích của ông Dũng. Nhưng tôi thấy này.
Với tư cách là người tiêu dùng thì tôi thấy rằng.
Cái ngành phân phối điện là cái ngành độc quyền tự nhiên.
Bản thân rất nhiều khách hàng.
Không có sự lựa chọn giữa công tơ điện tử.
Hay là công tơ cơ. Tôi không biết là ông Dũng.
Nêu con số công tơ điện tử là chiếm bao nhiêu tỷ lệ phần trăm.
Và tôi cũng không biết là cái.
Cái biểu thuế tính lũy tiến đấy.
Được xây dựng trên cơ sở nào. Nhưng tôi cho rằng.
Với một cái thời điểm hiện tại.
Xã hội đã phát triển rất là nhiều, thiết bị điện.
Trong gia đình phục vụ các nhu cầu tối thiểu thôi.
Nó đã tăng lên rất nhiều so với cách đây.
Chục năm hoặc là 20 năm. Mà trong khi đó.
Chúng ta vẫn giữ cái biểu giá như vậy. Tôi cho rằng.
Rất không hợp lý. Hơn nữa về mặt tiêu dùng.
Tất cả những gia đình sử dụng.
Điều hòa nhiều lại liên quan đến cái đối tượng.
Cần được hỗ trợ. Ví dụ như người già.
Người ta phải ở nhà nhiều trong mùa nóng nực cái này.
Phải dùng điều hòa nhiều hoặc là trẻ em phải dùng.
Điều hòa nhiều mà với cái biểu thuế ở cái mức.
Một nó rất là ngắn như thế này.
Thì tôi cho rằng rất không hợp lý.
Và như vậy là nó sẽ đánh vào.
Cái túi tiền của những người cực kỳ yếu thế.
Hơn nữa là trong toàn bộ.
Cái quá trình kiểm tra như ông Dũng nói, tôi vẫn cho rằng.
Cũng chưa có sự gọi là một cơ quan trung gian.
Họ kiểm tra, họ đánh giá thì tôi cho rằng.
Vẫn đâu đó vẫn có thể có.
Sai sót hoặc thậm chí là sai sót có chủ ý.
Tôi cho rằng như thế là vẫn cũng không thỏa mãn.
Vâng, thưa thạc sĩ.
Dũng, ông có cái giải trình gì thêm cho.
Để cho luật sư.
Lê Ngọc Sơn của chúng ta gọi là thỏa mãn hơn không ạ?
Hoặc là rõ ràng hơn.
Thứ nhất là cái lượng công tơ điện tử của chúng ta bây giờ là.
Chiếm là 54.
Và để được có được một cái lượng.
Chiếm 54% đấy, chúng ta đâu đó.
Chúng ta mất gần 10 năm. Gần 10 năm.
Và chúng tôi cũng đang rất là cố gắng.
Để mà đến năm hai nghìn.
Thì sẽ thay thế hết được toàn bộ.
Tất cả những công tơ cơ bằng công tơ điện tử.
Và tại sao cái quá trình nó lại dài như thế?
Không phải là chúng ta không có đủ công tơ.
Để mà thay, mà vấn đề là nếu như.
Mà chúng ta tăng cái tốc độ thay lên.
Rất là cao thì nó có thể.
Nó gây nên cái áp lực về tăng về giá.
Và đấy là một cái mà Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Không mong muốn. Và chúng tôi cũng rất là mong.
Rằng là cái giá điện.
Làm thế nào để cho nó.
Càng ngày nó càng ổn định, nó phù hợp với lại.
Với lại người dân.
Cho nên là cái việc mà.
Thay công tơ nhanh quá thì cũng là.
Cái nó rất là khó.
Thưa thạc sĩ.
Ông có thể nói rõ hơn là thay một cái công tơ.
Điện tử cho công tơ cơ thì mất khoảng.
Bao nhiêu tiền không ạ? Nói một cách cụ thể.
Khoảng bao nhiêu tiền? Tập đoàn.
đối với lại cái công tơ một pha nó rất là nhiều loại
Nhưng mà đối với công tơ một pha là cái mà phổ biến nhất.
Thì tập đoàn đang quy định.
Là giá của nó là không được vượt quá
Đây là cái giá trần.
Mà tập đoàn quy định. Tất nhiên là khi mà.
Tôi cho rằng đấy là con số nó cũng không phải là quá lớn.
Nhưng mà nếu như mà chúng ta nhân với lại con số hàng triệu.
Không, tức là mình sẽ chia cho người dân.
Người dân sẵn sàng bỏ tiền ra để họ có cảm thấy.
Một sự thỏa mãn về sự minh bạch.
Hoặc là một sự biết một cách nó chắc chắn.
Thì theo tôi cũng như theo ông Sơn, ông nghĩ sao?
Nếu mà người dân có sẵn sàng bỏ tiền ra không ạ?
Tôi cho rằng đa phần người dùng sẽ chấp nhận cái con số này.
Vâng, thì hy vọng là bên EVN sẽ lưu ý.
Cái ý kiến nghị đấy của người dân.
Theo kết quả đánh giá của nhóm nghiên cứu.
Doing Business, hiện nay chỉ số tiếp cận.
Điện năng của Việt Nam đứng ở vị trí 23.
Trên tổng số 190 quốc gia.
Nền kinh tế. Để có được vị trí đó.
và phát triển được thị trường điện như hiện nay.
Không thể phủ nhận sự cố gắng của chính phủ.
Các cơ quan chức năng cũng như của EVN.
Tuy nhiên, ngành điện đến nay.
Vẫn một mình đóng cả ba vai trò.
Vừa sản xuất, vừa phân phối, vừa kinh doanh.
Thậm chí khi xảy ra sai phạm.
Thì giải quyết vướng mắc theo hình thức.
Tay phải kiểm tra tay trái.
Mỗi khi vào hè, EVN lại phải đối mặt.
Với những hoài nghi khi sản lượng điện.
Của người dân tăng cao.
Nếu vẫn tiếp tục duy trì cách thức như hiện nay.
Những tranh cãi, hoài nghi ấy sẽ không bao giờ.
Chấm dứt và sẽ trở thành câu chuyện.
Đến hẹn lại lên.
Với những bức xúc mà ông Sơn vừa trình bày.
Theo ông làm thế nào để giảm cái bức xúc này?
Cả về phía ngành điện, cả về phía người dân.
Và câu hỏi này cũng dành cho ông Nguyễn Quốc Dũng.
Vâng, tôi cho rằng.
Với cái tính chất là.
Một cái hợp đồng gia nhập.
Tức là người dân gần như không có cơ hội đàm phán hợp đồng.
Thì tôi cho rằng chính phủ và Bộ Công Thương.
Cần thứ nhất phải giảm ngay cái.
Các cái biểu giá điện lũy tiến.
Ví dụ như ông Dũng nói bây giờ rằng là.
Mức thì tôi cho rằng chỉ nên khoảng 3 mức là hợp lý.
Và đặc biệt cái mức 1.
Thì phải tăng cái sản lượng lên một chút.
Thì để người dân mới thỏa mãn.
Tăng giãn cách lên.
Và số lượng của mức 1 nó phải cao hơn một chút. Thì vì.
Tôi cho rằng các thiết bị điện trong gia đình.
Chúng ta bây giờ nó nhiều hơn trước rất nhiều.
Tóm lại là chúng ta sẽ điều chỉnh lại cái.
Cơ cấu lũy tiến đúng không ạ?
Đúng rồi. Đấy là ý thứ nhất, ý thứ hai là gì ạ?
Cái thứ hai là người tiêu dùng hoàn toàn.
Trong trường hợp có.
Nghi ngờ về việc công tơ chẳng hạn.
Họ có quyền là đề nghị thay công tơ.
Mà không phải là cần Và tốt nhất là điện tử hóa lên, đúng không ạ?
Tốt nhất là điện tử hóa. Và thứ ba là gì ạ?
Và cuối cùng chẳng hạn khi có khiếu nại.
Thì không phải là bên điện lực tự đi kiểm tra.
Để phúc tra mà cần phải có một tổ chức trung gian hơn.
Liệu ông có quá.
Vấn đề này không, bởi vì là tổ chức ra.
Đây là cái gì, lập ra một tổ chức mới hay là Tôi cho rằng.
Ai đủ điều kiện kỹ thuật để mà vào.
Ngành điện để mà kiểm tra theo ông?
Nó giống như đơn vị đo đạc địa chính này.
Trước đây ví dụ nhà nước độc quyền đo chẳng hạn.
Nhưng các tổ chức được phép hành nghề họ tăng.
Người ta có đủ điều kiện, người ta có thể.
Tham gia kiểm định vấn đề này. Vâng, rồi, cảm ơn ông.
Vậy thì trước những cái đề nghị của.
Ông Sơn cũng như là về phía ngành điện.
Thì theo thạc sĩ Nguyễn Quốc Dũng.
Ngành điện cần làm gì?
Và có lời khuyên gì với người dân?
Để mà giảm bớt những cái bức xúc về độ nóng.
Của hóa đơn tiền điện trong thời gian tới ạ?
Thứ nhất, nói về cái vấn đề về công tơ điện tử.
Thì rõ ràng là.
Một người dân mà thay một cái công tơ điện tử.
Thì quả thực là nó là một cái vấn đề rất là khó.
Bởi vì là cái công tơ điện tử.
Cái mạnh nhất của công tơ điện tử đấy là cái thu thập số liệu từ xa.
Và khi thu thập số liệu từ xa.
Đấy là chúng ta không phải có người.
Đến để mà ghi chỉ số.
Cho nên là nó phải được.
Nó phải được thay thế theo từng cái khu vực.
Một, trọn vẹn một cái khu vực một.
Thì nó mới hiệu quả. Tức là không thể thay thế từng nhỏ lẻ được.
Ông muốn là được mà phải là cả một cụm.
Tức là gọi là đánh cả cụm đấy, cả một khu vực.
Thì mới về mặt kỹ thuật là phải như thế đúng không ạ?
Vâng. Thế lúc đấy chúng ta có một cái bộ.
Nó mới thu thập được hết chứ còn không phải là.
Một cái công tơ nó chuyển một một tới trung tâm.
Mà nó truyền đến một cái bộ trung gian.
Gọi là cái DCU, sau đấy từ DCU.
Nhưng mà dẫu sao cái nguyện vọng từ phía ông Sơn.
Với tay người tiêu dùng thì cũng nên được ghi nhận.
Vấn đề thứ hai là vấn đề.
Vấn đề khi mà chúng ta có một cái ý kiến.
Mà thắc mắc về vấn đề ghi chỉ số.
Hay là chúng ta về vấn đề hóa đơn tiền điện.
Thì có lẽ rằng là.
Cái việc mà chúng ta nên làm nhất.
Là gọi điện đến trung tâm chăm sóc khách hàng.
Và mỗi tổng công ty nào thì cũng có trung tâm.
Chăm sóc khách hàng và đấy sẽ có những cái.
Người người ta hỗ trợ, tức là nói rằng là.
Ví dụ như là mà thấy rằng là cái công tơ.
Của chúng ta là tôi nghi ngờ rằng.
Cái chỉ số thì người ta sẽ chụp ảnh.
Cái chỉ số công tơ người ta mang xuống cho mình xem.
Hoặc là chúng ta có thể truy cập vào trang web.
Tại vì là đối với lại một số tổng ty.
Như Hà Nội, như Thành phố Hồ Chí Minh.
Là chúng ta có thể xem cái chỉ số này hàng ngày.
Ở trên trang web được. Và đây là.
Nó là một cái rất là minh bạch đối với công tơ.
Điện tử thu thập từ xa là được xem.
Nếu mà xin lỗi ông Sơn.
Ông Dũng, nếu như là khách hàng vẫn chưa thỏa mãn.
Thì họ có thể làm gì tiếp ạ?
Vâng, nếu như mà khách hàng chưa thỏa mãn.
Người ta cảm thấy rằng cái công tơ nó chưa đúng.
Thì chúng ta có thể mang cái công tơ này.
Đến một cái trung tâm kiểm định độc lập.
Để chúng ta kiểm định.
Và cái kết quả của nó thì đương nhiên là.
Cả hai bên sẽ đều rất là vui vẻ.
Không, vấn đề không phải là chỉ là công tơ.
Một vấn đề là cái giá điện đúng không ạ?
Cái tiền điện tổng thể đấy.
Bởi vì ý của ông Sơn phải chăng?
Là ngại cái chuyện gọi là vừa đóng vừa thổi còi.
Vậy thì một cái cơ chế ra toa.
Hay một cái cơ chế mà trung gian.
Thì liệu có cần hay không? Vậy mà luật sư thì ông Sơn nghĩ sao?
Nếu như người dân họ bức xúc.
Mà khiếu kiện cho ngành điện.
Nhưng ngành điện vẫn chưa thỏa mãn.
Thì theo ông thì có thể làm gì tiếp để mà người dân cảm thấy thỏa mãn?
Trong cái vụ tranh chấp kiểu như thế này.
Đây là một cái hợp đồng cung ứng như tôi nói rồi.
Người dân chỉ có quyền gia nhập cái hợp đồng này.
Mà gần như không có điều kiện đàm phán.
Thì tôi rằng nếu một cái thiết chế trung gian.
Để giải đáp những thắc mắc đấy.
Thì luôn luôn là cần thiết.
Thì nếu thay vì vẫn như ngành điện vừa đặt ra các điều kiện của hợp đồng.
Vừa tự.
Ông có thể nói rõ hơn cái thuế trung gian theo ông ví dụ.
Theo tôi ví dụ như ông Dũng vừa nói chẳng hạn.
Có thể là yêu cầu cái thủ tục kiểm định.
Công tơ một cách dễ dàng hơn.
Tại một đơn vị trung gian khác.
Chứ không nhất thiết phải là.
Cái thủ tục hành chính nó quá phức tạp như bây giờ.
Hoặc là vì cái lý do kỹ thuật.
Chẳng hạn chúng ta có thể là nêu lý do kỹ thuật là.
Tháo một công tơ ra kiểm định là khó khăn.
Hoặc là vì lý do lúc này là cán bộ thiếu.
Đúng không ạ?
Chưa bao giờ có. Không.
Thực tế thì ông không là người sử dụng điện.
Vâng, rất là cảm ơn ông Sơn.
Vậy thì ông Dũng, ở phía ngành điện.
Sẽ làm gì để mà cải thiện?
Cái quy trình kiểm định.
Rồi trách nhiệm cũng như chế tài cho những người.
Mà làm không đúng ở trong ngành.
Cũng như là để mà góp phần minh bạch hóa.
Cái vấn đề tính toán và.
Và trả tiền trong cái hóa đơn tiền điện này.
Của người dân.
Mặc dầu về chất lượng điện thì có thể nói là người dân rất hài lòng rồi.
Nhưng chỉ còn vấn đề là nổi cộm thôi.
Đó là vấn đề về cái hóa đơn điện thì EVN xác định.
Thứ nhất là quay trở lại.
Ý kiến về cái.
Kiểm định công tơ.
Thì tôi có thể khẳng định rằng là tất cả những cái thông tin.
Mà chuyển đến trung tâm chăm sóc khách hàng.
Được xử lý trong vòng 24 giờ.
Và lập tức có người đến để mà giải thích.
Đối với lại người sử dụng điện.
Nếu như mà chưa bằng lòng.
Thì cái công tơ đấy sẽ được tháo xuống, niêm phong.
Mang đến một đơn vị kiểm định.
Độc lập, hoàn toàn không phải của ngành điện.
không phải của ngành điện
Và tất cả những đơn vị đấy.
Là hoạt động theo luật điện lực.
Và được cấp phép bởi Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng.
Nó không phải là đơn vị của ngành.
Cái này là đúng với tinh thần trung gian của ông Sơn đấy. Cái này thì tôi rất là mong muốn như vậy đấy. Không.
tôi rất là mong muốn như vậy đấy
bây giờ vẫn như thế
Nhưng mà thực ra nhiều khi tôi gia đình kiểm tra.
Đề nghị kiểm tra công tơ còn có thể bị hẹn lần hẹn nữa.
chắc là do kinh nghiệm công nhân đấy
Họ không nắm được hết. À không, nếu như mà chúng ta Anh lên chỗ.
Chúng ta gọi điện đến trung tâm chăm sóc khách hàng.
Là chúng ta được hướng dẫn một cách đầy đủ.
Và có lẽ đây là một câu trả lời tốt cho.
Mà ông Sơn chắc là hài lòng. À, ông nói tiếp ạ.
Cái vấn đề thứ hai.
Mà một trong những cái mà đang nổi cộm.
Từ trước đến trong thời gian vừa qua.
Là liên quan đến biểu giá điện.
Thì cái này thì Bộ Công Thương.
Thì cũng đã hiện tại thì cũng đang xây dựng.
Một cái biểu giá điện mới.
Và đang dự thảo và sẽ xin ý kiến.
Rộng rãi của người dân và sau đấy dựa trên.
Những ý kiến của người sử dụng điện.
Sẽ báo cáo với lại các cơ quan.
Có thẩm quyền để phê duyệt.
Và tôi cho rằng là một cái biểu giá điện.
Mà tốt là một cái biểu giá điện.
Mà nó đảm bảo hài hòa.
Tức là nó vừa đảm bảo là bù đắp chi phí.
Cho đơn vị sản xuất và đồng thời.
Thì nó cũng tạo ra được một cái sự.
Rõ ràng, minh bạch, đơn giản.
Đối với lại người sử dụng điện.
Rất là cảm ơn ông, rất là cảm ơn hai vị chuyên gia.
Đến với chương trình và đặc biệt là cảm ơn EVN.
Đã có những giải trình chúng tôi cho rằng là khá tỉ mỉ.
Cũng khá thỏa đáng để góp phần.
Giải tỏa cái bức xúc của dư luận.
Về vấn đề hóa đơn tiền điện.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Rất cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.
Xin tạm biệt và xin hẹn gặp lại.
Trong chương trình tiếp theo.